Kết quả đáng ghi nhận như lần đầu tiên đại hội bàn và thảo luận chương trình hành động mở rộng bầu trực tiếp bí thư tại đại hội.
Tỷ lệ bí thư cấp ủy không phải là người địa phương được bầu tăng, cho thấy công tác chuẩn bị đại hội càng nghiêm túc, bài bản, chu đáo, càng bảo đảm sự thành công của đại hội.
Thảo luận quyết định đường lối chính trị của.

Trong hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội.
Chỉ thị 35 của Bộ Chính trị yêu cầu quá trình xây dựng dự thảo văn kiện đại hội các cấp ủy.
Cần nghiêm túc tổ chức lấy ý kiến đóng góp của các tổ chức, cán bộ, đảng viên và tầng lớp nhân dân bằng hình thức thích hợp và hiệu quả.
Đại hội Đảng bộ Sư đoàn 316 lần thứ 16, nhiệm kỳ 2020-2025 diễn ra khá sớm.
Hơn 1.000 ý kiến đóng góp đã được chắt lọc, xây dựng văn kiện và đại hội đã dành nhiều thời gian để thảo luận.
Thì tham gia đóng góp vào các cái văn kiện trình đại hội thì tôi làm sâu sắc hơn cái nhiệm vụ chính trị trung tâm của đơn vị là huấn luyện sẵn sàng chiến đấu.
Chú trọng bồi dưỡng cán bộ, tập trung vào đội ngũ cán bộ mới ra trường, cán bộ là mới đảm nhiệm cương vị và cán bộ là trung đội trưởng.
Báo cáo chính trị Sư đoàn 316 bám sát vào phương hướng, mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp thực hiện các nhiệm vụ chính trị của Đảng.

Báo cáo kiểm điểm của cấp ủy sư đoàn nêu cao tinh thần tự phê bình và phê bình với thái độ tự soi, tự sửa, nghiêm túc, thẳng thắn, khách quan, cầu thị.
Không khí thẳng thắn dân chủ được phát huy, đại hội ghi nhận được nhiều ý kiến xây dựng có giá trị sâu sắc, góp phần hoàn thiện và nâng cao chất lượng nghị quyết.
Quan trọng là nêu cao cái tinh thần dân chủ, tham gia vào cái dự thảo văn kiện để mà trên cơ sở cái văn kiện của đại hội tốt thì đại hội thì cái chất lượng của nghị quyết sẽ tốt.
Không chỉ Đại hội Sư đoàn 316, Đại hội các đảng bộ cấp trên cơ sở thuộc thành phố Hà Nội cũng đã dành thời gian hợp lý thảo luận dự thảo văn kiện nhằm tổng kết, đúc rút kết quả, kinh nghiệm, bài học thực tiễn, đồng thời thể hiện tầm nhìn của cấp ủy, khả năng định hướng cho tiến trình phát triển của địa phương đơn vị.
Thứ nhất là cái việc thảo luận văn kiện đại hội thì phải được chuẩn bị rất kỹ về đánh giá những cái điểm yếu, những vấn đề chưa làm được.
Những bất cập thảo luận và từ đó gắn với cả cái xây dựng chương trình công hành động cũng như là nghị quyết đại hội cho phù hợp với thực tiễn và phù hợp với điều kiện cụ thể của từng địa phương.
Nét mới nổi bật tại nhiều đại hội Đảng bộ cấp trên cơ sở nhiệm kỳ này là đưa chương trình hành động bàn và thảo luận ngay tại đại hội.
Điển hình như Đại hội Đảng bộ lần thứ 23 của thành phố Chí Linh xác định một trong những khâu đột phá hành động là tập trung nguồn lực điều chỉnh, bổ sung quy hoạch thành phố.
Đảm tính đồng bộ, hiện đại và tầm nhìn dài hạn.
Tổ chức công bố quy hoạch, kêu gọi đầu tư, tiếp tục huy động nguồn lực thực hiện hai nhiệm vụ kép.
Đó là vừa hoàn thiện các tiêu chí đô thị loại 3 hiện nay vẫn còn thiếu, vừa đầu tư phấn đấu các tiêu chí lên đô thị loại 2 trước năm 2030, hướng đến đô thị loại 1.
Việc lựa chọn khâu đột phá trúng đúng là tiền đề để xây dựng và ban hành nghị quyết, chương trình hành động và các nhóm giải pháp hiệu quả.
Phát triển lớn của thành phố.
Thảo luận ở ngay ở tổ và ngay trực tiếp ở trong hội trường, ở trong đại hội thì nó có một ý nghĩa là rất là dân chủ để công khai và để tính toán các cái công việc của thành phố trong cái nhiệm kỳ tới này.
Bàn thảo rất kỹ lưỡng để cho tất cả các đại biểu để thảo luận kỹ từng các cái vấn đề, các cái chương trình hành động rồi các cái giải pháp để làm sao chọn ra một cái phương án.

thảo luận ngay ở tổ và ngay trực tiếp trong hội trường trong đại hội thì nó có một ý nghĩa rất là dân chủ đề